Thành phố Đà Nẵng đã có nhiều nỗ lực trong việc phát triển hệ thống xe buýt công cộng.
Với việc trang bị xe buýt đầy đủ các tiêu chí thân thiện, hiện đại, an toàn, trợ giá.
Không chỉ bảo đảm chất lượng phục vụ, mang lại nhiều tiện ích mà còn giảm chi phí cho người dân.
Tuy nhiên hiện nay, phần lớn người dân vẫn chưa lựa chọn xe buýt làm phương tiện chính khi tham gia giao thông.
Dạo một vòng trên một số tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù có rất nhiều xe buýt ra vào trạm đúng giờ để dừng đón trả khách theo quy định.
Song hầu hết các tuyến vẫn vắng khách.
Hầu hết các xe ghé trạm chỉ có một tài xế và một nhân viên bán vé, thỉnh thoảng mới có khách đến gửi hàng.
Nói chung tôi nói tôi là dân người gửi hàng nhưng mà gia đình tôi cũng hay đi xe buýt.
Nói chung là xe buýt là một cái tiện ích của nhà nước đưa ra.
Vừa tiện lợi mà vừa tốt cho người dân.
Mặc dù phần lớn người dân.
Đã nhận thức được những tiện ích khi sử dụng xe buýt.
Song do đặc thù công việc nên nhiều người vẫn chưa chọn phương tiện này khi tham gia giao thông.
Để khuyến khích người dân sử dụng xe buýt, cuối tháng 6 vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành công văn về miễn phí 100% vé xe buýt trong vòng 30 ngày đầu hoạt động.
Đối với 6 tuyến xe buýt trợ giá mở mới.
Hiện tổng số tuyến xe buýt có trợ giá của thành phố là 12 tuyến đều được trang bị hiện đại với nhiều tiện ích.
Tần suất hoạt động liên tục từ 5 giờ 30 phút đến 21 giờ tất cả các ngày trong tuần. 5 tháng 6 vừa qua thì chúng tôi đã tổ chức có đoàn công tác đi tuyên truyền đến gần 50 xã phường và 30 cái trường.
Đại học, trung học chuyên nghiệp và trường phổ thông trung học là những cái địa điểm mà nó thu hút khách. Thì qua cái nội dung tuyên truyền này thì chúng tôi cũng tuyên truyền đến cho người dân với những cái tiện ích cũng như là những cái nội dung có liên quan đến xe buýt để nhằm là cho người dân là có sự quan tâm, rồi thông qua người dân để tuyên truyền cho mọi người xung quanh để tham gia xe buýt.
Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng cũng đã có kế hoạch tổ chức tuyên truyền thông tin về hệ thống xe buýt trợ giá.
Khuyến khích người dân, học sinh, sinh viên tham gia giao thông bằng xe buýt.
Qua đó góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, giảm thiểu số lượng phương tiện cá nhân tham gia giao thông ban ngày.
Giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.